Buôn đồng đen thiên thạch lãi hàng tỷ đô la Mỹ, chiêu lừa ly kỳ đá hủy sắt, buôn bán với người của NASA kiếm nửa tỷ đô la Mỹ, đâu là sự thật?
Chẳng có một giao dịch nào thành công với giá mua bán thiên thạch lên đến hàng trăm triệu, hàng tỷ đô la Mỹ.
Vậy mà vẫn còn nhiều người mê muội, nhẹ dạ cả tin, tự chui đầu vào giỏ.
Có nạn nhân bị lừa tới 3 tỷ đồng vì được hứa lãi tỷ đô la Mỹ, nguyên nhân vì đâu?
Đầu tháng 4 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương khám phá chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn mua bán thiên thạch và sừng tê giác giả.
Khoảng 2 năm trở lại đây, nhiều đối tượng cả nam lẫn nữ thường xuyên lui tới nhà ông LVL.

1951, ngụ khu phố Nội Hóa 1, phường Bình An, thành phố Dĩ An, Bình Dương.
Để gạ gẫm ông này mua bán đồng đen kiếm lời.
Để chiêu dụ con mồi, chúng vẽ ra viễn cảnh sẽ kiếm khoản lợi nhuận kếch xù.
Chỉ sau một thời gian ngắn đầu tư khiến ông L siêu lòng.
Khi cá đã cắn câu, chúng yêu cầu ông L góp số tiền 3 tỷ đồng để mua thiên thạch.
Với hứa hẹn sẽ lãi hàng tỷ đô la Mỹ chỉ sau 2 tháng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền của ông L, các đối tượng viện cớ bị trục trặc, chậm trễ.
Về mặt thủ tục, hòng kéo dài thời gian nhằm chiếm đoạt thêm tiền của ông L.
Đợi mãi không thấy đồng đen đâu, ông L làm đơn tố giác đến cơ quan công an.
Sau khi thu thập đầy đủ thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã tổ chức giám sát và triệu tập nhiều đối tượng đến làm việc.
Qua đấu tranh, Hồ Hoàng Hôn, sinh năm 1973, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thừa nhận hành vi phạm tội, Hôn cho biết do mình đã từng tham gia nhiều hội nhóm kín.
Chuyên về việc truy tìm, sưu tầm, mua bán thiên thạch.
Từ đó, Hồn có được kiến thức và sự hiểu biết về giao dịch mua bán thiên thạch.
Nên dễ dàng lừa đảo các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và khởi tố bị can đối với Hồ Hoàng Hôn để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp tục bắt giữ Tô Vũ Tiến.
Sinh năm 1979, quê Tây Ninh, là một trong những đối tượng trong nhóm của Hồ Hoàng Hôn.
Về hành vi lừa bán sừng tê giác giả ông L.
Tiến khai nhận bản thân không có nghề nghiệp nhưng cần tiền tiêu xài.
Nên đã đưa ra thông tin gian dối về việc mua được sừng tê giác giá rẻ cần tìm người tiêu thụ để kiếm lời.
Qua giới thiệu của các đối tượng trong nhóm, Tiến nhiều lần tìm đến gặp ông L để chào mời.
Do tin tưởng nên ông L đã giao dịch với Tiến và đã bỏ tiền để mua sừng tê giác.
Nhưng thực chất chỉ là sừng trâu và sừng bò.
Tiến khai, ngày 27 tháng 3 năm 2024, khi đi trên đường thuộc địa bàn huyện Bảo Lâm, Lâm Đồng.
Thì thấy có một người đi xe ba gác chở theo nhiều đầu bò, đầu trâu.
Nên Tiến dừng xe để hỏi có bán sừng tê giác hay không.
Người kia bảo không, nhưng nói với Tiến có cặp sừng bò rất giống với sừng tê giác.
Tiến liền hỏi mua cặp sừng bò với giá 10 triệu đồng với ý định sẽ mang bán lại cho ông L.
Mang về thành phố Dị An, Tiến liền đưa cho ông L xem cặp sừng và ra giá 100 triệu đồng.
Ông L đồng ý mua và còn tặng thêm cho Tiến thêm 3 triệu đồng.
Ngoài ra từ năm 2022 đến khi bị bắt, Tiến còn mua sừng trâu trên mạng xã hội.
Bán giá mỗi chiếc từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng, rồi nói là sừng tê giác.
Và mang cầm cố cho ông L từ 5 đến 10 triệu đồng trên một chiếc để lấy tiền tiêu xài.
Tiến còn môi giới bán cho ông L một ngọc ốc giác màu cam với giá 200 triệu đồng.
Để bị hại tin tưởng đồng đen có công dụng thật, các đối tượng cho nạn nhân xem các đoạn video.
Do chúng giàn dựng về đồng hủy kính, kim loại có tính năng đặc biệt.
Thiên thạch có kích thước nhỏ nhưng khối lượng lớn, phát ra ánh sáng lạ mắt.
Đặc biệt, chúng còn đưa bị hại xem các hình ảnh về hợp đồng mua bán thiên thạch có giá trị lớn.
Hình ảnh các đối tượng tiếp xúc với lãnh đạo nhà nước nhưng thực chất chỉ là hình ảnh cắt ghép.
Táo bạo hơn, chúng còn làm giả công văn, lịch công tác của lãnh đạo cấp cao.
Quá trình bắt giữ các đối tượng, cơ quan điều tra đã thu giữ 7 vật có hình dạng giống sừng tê giác.
Một khối kim loại màu đen mà các đối tượng cho là đồng hủy kính và một vật có hình dạng giống như.
Quả trứng cút màu cam mà chúng lừa ông L là ngọc ốc giác.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 5 đối tượng liên quan vụ việc lừa bán bảo vật.
Mà cục đá có tính năng hủy diệt sắt, chiếm đoạt tiền tỷ.
Đồng thời kêu gọi bị hại trong các vụ án khác có cùng một phương thức thủ đoạn liên quan.
Đến nhóm đối tượng nói trên, trình báo cơ quan công an.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Võ Quang Trực, 58 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thị Hiệp, 84 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa, Trịnh Thị Chi, con gái của Nguyễn Thị Hiệp.
Nguyễn Thị Tuyết Lan, 50 tuổi, ngụ thành phố Cần Thơ, Nguyễn Công Hậu, 24 tuổi, con ruột Nguyễn Thị Tuyết Lan.
Trước đó, ngày 26 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được đơn tố giác.
Của vợ chồng ông PTN, 49 tuổi, ngụ huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, về việc bị một nhóm đối tượng khoảng 5 người lừa đảo.
Chuyển ra bảo vật là cục đá có tính năng hủy diệt sắt và chiếm đoạt của vợ chồng ông N số tiền 2,1 tỷ đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan công an xác định đối tượng giữ vai trò chủ mưu và tiến hành bắt giữ đối tượng Võ Quang Trực.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai đã lần lượt bắt thêm 4 đối tượng có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, ngày 1 tháng 11 năm 2023, ông BTN được đưa đến nhà thuê của đối tượng Võ Quang Trực.
Tại tỉnh Bình Dương để hỏi mua cục đá có tính năng hủy diệt kim loại.
Trực nói với ông N là cục đá có tính năng hủy diệt sắt, là bảo vật gia bảo của gia đình, trị giá 306 tỷ đồng.
Nếu ông N giới thiệu bán được cục đá, ông N sẽ được hưởng lợi 4% trên tổng số tiền bán, tương đương khoảng 12 tỷ đồng.
Nếu ông N muốn mua cục đá thì phải đưa cho Trực số tiền 3 tỷ đồng, đồng thời vận chuyển cục đá ra ngoài Hà Nội để giao cho ông N bảo quản.
Trong trường hợp nếu ông N không bán được cục đá thì Trực sẽ trả lại 80% số tiền ông N đã đưa cho Trực trước đó.
Sau nhiều lần thương lượng, Trực quyết định bán viên đá cho ông N với giá 2,1 tỷ đồng.
Trong đó có số tiền 440 triệu đồng Nguyễn Thị Tuyết Lan giả vờ góp chung với ông N để tạo niềm tin và làm hợp đồng chuyển nhượng.
Đồng thời Trực thuê xe ô tô chở vợ chồng ông N và cục đá quý ra ngoài Hà Nội và bố trí thêm người đi cùng ông N.
Nhưng khi đi đến huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận thì người này đã nhanh chóng tẩu thoát.
Lúc này vợ chồng ông N mới biết bị Trực lừa đảo nên yêu cầu tài xế quay lại Đồng Nai để tố cáo Trực cùng các đối tượng liên quan.
Sau khi lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên của vợ chồng ông N, các đối tượng đã chia nhau.
Trong đó, Trực đã đưa cho Nguyễn Thị Tuyết Lan 1 tỷ 125 triệu đồng, gồm cả số tiền 440 triệu đồng tiền của Lan, giả vờ góp chung với ông N.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đang mở rộng điều tra vụ việc, đồng thời kêu gọi những người dân nếu là bị hại trong các vụ án.
Cùng một phương thức thủ đoạn liên quan đến nhóm đối tượng nói trên, liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để cung cấp thêm thông tin, sớm đưa các đối tượng ra truy tố trước pháp luật.
Cơ quan công an nhận định với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã gây ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn các tỉnh thành trong cả nước.
Tỷ. Trong giới lừa đảo bán đồng đen, từ trước đến nay thì Lê Văn Huy, sinh năm 1966, ngụ thị xã La Ghi, Bình Thuận, được xem là một siêu cao thủ.
Tham gia hầu hết các vụ mua bán đồng đen.
Trong 16 năm, từ năm 1998 đến năm 2014, Huy làm mưa làm gió ở hơn 10 tỉnh thành và đã lừa bán thiên thạch chót lọt 22 vụ với tổng số tiền chiếm đoạt lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Khi bị bắt giữ vào năm 2014, Huy khai đã dùng hết số tiền lừa được để đánh bạc và nuôi 23 người vợ cùng 31 đứa con ruột.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Huy thành lập công ty mua bán đá quý với vốn điều lệ 7.000 tỷ đồng, rồi thu nhận khá nhiều đàn em.
Tạo thành một đường dây khép kín bao vây nạn nhân.
Các đối tượng này, kẻ đóng giả người sở hữu đồng đen, kẻ đóng vai người thu mua lại, kẻ giả dạng là người của NASA.
Khiến cho nạn nhân mê muội trước những lời đồn thổi, từ đó dốc hầu bao để quyết mua cho bằng được con hàng.
Nhiều nạn nhân được chúng hứa hẹn nếu giao dịch thành công sẽ cho hoa hồng 500 triệu đô la Mỹ, tức khoảng 10.000 tỷ đồng.
Chuyện nghe như đùa nhưng vẫn có người tin một cách mãnh liệt mù quáng.
Thậm chí đến khi Huy bị bắt giữ thì.
Tin là có đồng đen thật, như chuyện giao dịch mua bán mỗi kg đồng đen với giá hàng trăm đô la Mỹ.
Sự thật theo lời khai của Huy thì cái gọi là đồng đen được làm bằng nhựa màu đen rỗng ở trong.
Và dùng một số thủ thuật đơn giản để chúng không kìm sát đáy khi bỏ vào chậu nước.
Còn kính bị vỡ chẳng qua là bị chúng đánh cháo, lúc cân thiên thạch thì nhanh tay chỉnh cân để tăng trọng lượng.
Chúng làm điêu luyện đến độ các nạn nhân dù tận mắt chứng kiến việc thử đồng đen nhưng vẫn không sao phát hiện được.
Từ đó nhiều người cuồng tin tạo điều kiện cho kẻ lừa đảo tiếp tục có đất sống dù chiêu lừa đảo đã xưa như trái đất.
Từ khi Huy bị bắt, năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt Lê Văn Huy mức án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hoạt động lừa mua bán đồng đen tuy ít xảy ra, tuy nhiên.
Thi thoảng vẫn có nhóm lừa mới đánh lẻ một hai vụ như từng xảy ra ở Bình Dương trong thời gian gần đây.
Thượng tá Trần Minh Nhật, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Các băng nhóm lừa đảo với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng trong nhóm để gian cảnh y như thật nhằm lừa đảo nạn nhân.
Công an khuyến cáo người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Tuyệt đối không nên tin tưởng giao dịch đối với các đối tượng gạ gẫm mua bán thiên thạch.
Sừng tê giác để tránh bị tiền mất tật mang.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video sau.